Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai cho biết, huyện Vĩnh Cửu vừa ghi nhận một ca tử vong do sốt xuất huyết.
Đây là ca tử vong do sốt xuất huyết đầu tiên vào năm 2024 tại Đồng Nai.
Trước đó vào ngày 5 tháng 4, bệnh nhân NNH 15 tuổi, ngụ tại khu phố 6, thị trấn Vĩnh An, huyện Vĩnh Cửu.
Bị sốt cao và được người nhà cho uống thuốc, tự điều trị tại nhà.
Đến ngày 8 tháng 4, người nhà đưa bệnh nhân đi khám và nhập viện theo dõi với chẩn đoán lâm sàng sốt xuất huyết.
Tại Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm.
Đến ngày mười tháng 4, bệnh nhân bất tỉnh, được lọc máu và chăm sóc đặc biệt.
Dù vậy, đến ngày 15 tháng 4, bệnh nhân tử vong với chẩn đoán sốc sốt xuất huyết nặng, tổn thương đa cơ quan, xuất huyết tiêu hóa.
Ngay khi ghi nhận thông tin trên, Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Cửu đã điều tra dịch tễ, môi trường xung quanh bên ngoài và trong nhà bệnh nhân.
Kết quả cho thấy gần nhà bệnh nhân đã từng có một ca bệnh sốt xuất huyết vào khoảng 2 tuần trước.
Hơn nữa, quanh khu vực bệnh nhân sinh sống có nhiều vật dụng chứa nước có loang quăng như quạt hơi nước, bình bông, nước đọng ở các khe cửa sắt.
Trước tình hình trên, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đề nghị Trung tâm Y tế huyện Vĩnh Cửu.
Trạm y tế thị trấn Vĩnh An chủ động trong công tác phòng chống sốt xuất huyết.
Hướng dẫn người dân các biện pháp diệt loang quăng, xử lý dụng cụ chứa nước, không bỏ sót dụng cụ chứa nước có loang quăng.

Sẽ thấy bệnh nhân đi ngoài ra máu hoặc là đi tiểu ra máu hoặc là chảy máu mũi rất là nhiều.
Hoặc là một số trường hợp nặng quá thì nôn ra máu.
Thế rồi hơn nữa là có thể là bệnh nhân cực kỳ mệt, huyết áp hạ, mạch nhanh.
Đấy, trông một bệnh nhân là trông mệt lắm.
Thế thì là da lạnh tái. Thì đấy là những cái dấu hiệu của sốt xuất huyết nặng.
Thì hoặc là anh mất máu nhiều, hoặc là anh không mất máu nhưng mà anh mất dịch và nước ra ngoài lòng mạch.
Cho nên làm cho huyết áp tụt và bệnh nhân có thể nguy hại đến tính mạng của bệnh nhân.
Lúc đấy người ta gọi là sốt xuất huyết biến chứng nặng hay là sốt xuất huyết có sốc xuất huyết.
Hoặc là sốt xuất huyết có suy đa tạng.
Sốt xuất huyết đăng di DHF tại Việt Nam thường được gọi chung là bệnh sốt xuất huyết.
Có biểu hiện nặng nhất của bệnh là hội chứng sốc đăng di.
Được gây ra do đang di virus. Virus này có bốn chủng huyết thanh khác nhau là DN1, DN2, DN3 và DN4.
Bệnh nhân nhiễm với chủng virus nào thì chỉ có khả năng tạo nên miễn dịch suốt đời với chủng virus đó.
Chính vì vậy, những người sống trong vùng lưu hành dịch đăng di có thể mắc bệnh sốt xuất huyết nhiều hơn một lần trong đời.
Sốt đăng di và sốt xuất huyết đăng di chủ yếu là bệnh ở vùng nhiệt đới và cận nhiệt đới.
Nhiễm virus đang di gây nên triệu chứng lâm sàng khác nhau tùy từng cá thể.
Bệnh có thể chỉ biểu hiện như một hội chứng nhiễm virus không đặc hiệu hoặc bệnh lý xuất huyết trầm trọng và đưa đến tử vong.
Khi nói đến từng thể riêng biệt thì tên chính xác của thể bệnh đó sẽ được sử dụng.
Có thể nói đăng di là một bệnh do virus lây truyền do mũi thường gặp nhất ở người.
Trong những năm gần đây, bệnh đã trở thành mối quan ngại lớn đối với sức khỏe cộng đồng trên bình diện quốc tế.
Trên toàn thế giới có khoảng 2,5 tỷ người hiện đang sống trong vùng có lưu hành bệnh.
Sự lan tràn về mặt địa lý của cả vector truyền bệnh, muỗi và virus đã đưa đến sự tăng cao tỷ lệ bệnh trong vòng 25 năm qua.
Cũng như khả năng xuất hiện dịch do nhiều chủng huyết thanh khác nhau ở các đô thị trong vùng nhiệt đới.
Sốt xuất huyết là một loại bệnh truyền nhiễm nguy hiểm xảy ra khi virus đang di gây bệnh xâm nhập vào cơ thể con người.
Phần lớn trong các trường hợp mắc bệnh ở thể nhẹ có thể tự khỏi sau một tuần.
Tuy nhiên, trong một vài tình huống hy hữu, bệnh có nguy cơ trở nặng và đe dọa trực tiếp đến tính mạng người bệnh nếu không được điều trị kịp thời.
Phân loại sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết thể nhẹ.
Sốt xuất huyết thể nhẹ là khi người bệnh bị nhiễm virus đang di nhưng không bị các biến chứng nặng.
Sốt xuất huyết thể nhẹ có thể tự điều trị như một bệnh sốt thường tại nhà.
Tuy nhiên, khi người bệnh bị sốt xuất huyết ở thể nhẹ, vẫn có khả năng chuyển sang thể nặng do chăm sóc sai cách.
Sốt xuất huyết thể nặng.
Bệnh sốt xuất huyết thể nặng do liên quan đến chảy máu hay rò rỉ huyết tương nghiêm trọng, rối loạn chức năng các cơ quan trong cơ thể.
Có thể hiểu rằng sốt xuất huyết thể nặng là khi tình trạng bệnh trở nặng gây ra các biến chứng nguy hiểm.
Các nguyên nhân gây sốt xuất huyết.
Sốt xuất huyết diễn ra khi người bệnh nhiễm một trong bốn chủng virus đang di DN1, DN2, DN3 và DN4.
DN1 là chủng virus phổ biến nhất trong sốt xuất huyết, chiếm khoảng 70% tổng số ca bệnh mắc trên toàn cầu.
Thường gây ra các triệu chứng nhẹ như sốt, đau đầu, đau mắt và đau nhức cơ.
Trường hợp sốt xuất huyết do DN1 thường tự phục hồi trong khoảng 7 đến 10 ngày.
DN2 là chủng virus gây ra khoảng 20% các trường hợp sốt xuất huyết.
Triệu chứng của DN2 có thể nặng hơn so với DN1, bao gồm sốt cao, đau cơ và khớp, chảy máu như chảy máu chân răng, chảy máu nướu, chảy máu ruột.
Và có thể dẫn đến những biến chứng nghiêm trọng như sốc và tử vong.
DN3, chủng virus này chiếm khoảng 10% tổng số ca mắc sốt xuất huyết.
DN3 có thể gây ra các triệu chứng nặng hơn, đặc biệt là ở trẻ em.
Các triệu chứng bao gồm sốt cao, đau đầu, mệt mỏi, chảy máu và có thể dẫn đến những biến chứng nguy hiểm như sốc và xương suy tủy.
DN4, đây là chủng virus mới xuất hiện và gây ra khoảng 1% tổng số ca mắc sốt xuất huyết.
Triệu chứng của DN4 tương tự như DN3 với sốt cao, đau đầu, đau cơ, mệt mỏi và có khả năng gây chảy máu.
Tuy nhiên, do là một chủng virus mới, cần sự theo dõi và nghiên cứu kỹ hơn để hiểu rõ hơn về tác động của nó.
Các virus gây bệnh này xâm nhập vào cơ thể con người thông qua con đường hút máu của muỗi vằn.
Sau khi nhiễm một trong bốn chủng sốt xuất huyết thì sẽ miễn dịch suốt đời với chủng đó.
Tuy nhiên, có thể bị nhiễm các chủng virus khác nên một người có thể bị mắc bệnh tối đa 4 lần trong đời.
Đáng quan ngại hơn, những lần mắc bệnh sau sẽ nặng hơn do ảnh hưởng của các phức hợp miễn dịch chéo.
Hiện nay đã có vaccine phòng bệnh sốt xuất huyết, tuy nhiên Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo chỉ sử dụng vaccine ở các khu vực có bệnh đang lưu hành.
Điều quan trọng là bên cạnh tiêm ngừa nên biết cách phòng bệnh hiệu quả như hạn chế mũi sinh trưởng ở nơi đang sinh sống.
Dù ở thành thị hay nông thôn, muỗi vằn đều có xu hướng đẻ trứng ở các khu vực đọng nước, ẩm thấp.
Vì vậy, mỗi gia đình nên dành thời gian vệ sinh nhà cửa, sân vườn, các đồ dùng.
Bên cạnh đó cũng nên thay bình nước cắm hoa thường xuyên, đậy kín các dụng cụ chứa nước để muỗi không sinh sản, thoát nước đúng định kỳ.
Nên úp ngược chậu hoa, bể cá khi không dùng đến, thay nước trong chuồng chim liên tục, không để quá nhiều thùng rỗng, hộp xốp trong nhà.
Thu gom hủy các vật dụng phế thải trong và xung quanh nhà như chai lọ, mảnh lô vỡ, vỏ dừa, bỏ muối hoặc dầu vào bát nước cây chân tủ đựng chén.
Để phòng tránh bị muỗi đốt, nên thường xuyên sử dụng kem xua muỗi, vượt điện muỗi, thuốc chống côn trùng để đuổi muỗi.
Mặc quần áo dài tay kể cả khi đi ngủ, ngủ trong màn kể cả ban ngày, không chơi đùa ở những nơi ẩm thấp, dùng rèm che hoặc màn có tẩm hóa chất diệt muỗi.
Nếu gia đình đang có người bệnh, cần cách ly và cho người bệnh ngủ trong màn để tránh bị mũi đốt và truyền bệnh.